Tối ngày 28 tháng 7 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra đêm chung kết cuộc thi Tiếng hát ASEAN Cộng 3 lần thứ hai năm 2019.
Đến dự đêm chung kết có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cuộc thi tiếng hát ASEAN Cộng 3 do VOV tổ chức nhân dịp kỷ niệm 52 năm ngày thành lập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
và hướng tới bảy mươi bốn năm thành lập vov một nghìn chín trăm bốn mươi năm hai nghìn mười chín
Năm nay, cuộc thi tiếng hát ASEAN Cộng 3 quy tụ dàn ca sĩ chuyên nghiệp nhạc pop có độ tuổi từ 18 đến 35.
Đến từ 10 nước ASEAN và 4 nghệ sĩ khách mời của Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Kết quả, Olivia Christina Indonesia và Einchit Myanmar giành giải ba, Trần Hồng Nhung Việt Nam và Aesel Santos Philippines giành giải.

Danh hiệu quán quân thuộc về Rosario Bianis đến từ Malaysia.